Ngày 26 tháng 1, Tổng cục Du lịch Việt Nam tiếp tục gửi văn bản số 77 về việc tăng cường kiểm soát phòng chống dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona gây ra tới Sở Du lịch, Sở Văn hóa Thể thao Du lịch các tỉnh thành trực thuộc Trung ương cũng như là các doanh nghiệp du lịch trên toàn quốc.
Theo đó, để kiểm soát tốt tình hình và đảm bảo tốt nhất sự an toàn của khách du lịch, cán bộ nhân viên trong toàn ngành, Tổng cục Du lịch đề nghị các sở quản lý du lịch, các doanh nghiệp du lịch trên toàn quốc thường xuyên cập nhật, theo dõi chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Y tế, chính quyền địa phương về các biện pháp phòng chống dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona và có các giải pháp phòng chống dịch bệnh, hạn chế tối đa đưa khách du lịch Việt Nam đến các vùng có dịch ở nước ngoài, nhất là những khu vực đã có khuyến cáo của chính quyền địa phương khi dịch đang diễn biến khó lường tại Trung Quốc.
Đối với việc đón khách du lịch nước ngoài vào Việt Nam, cần kịp thời phối hợp với ngành y tế, các cơ quan chức năng theo dõi giám sát khách du lịch có nguy cơ cao theo quy định của Bộ Y tế, tăng cường tuyên truyền hướng dẫn khách du lịch, phối hợp kiểm soát tình hình dịch bệnh với mục tiêu đảm bảo an toàn, sức khỏe của du khách và lợi ích chung của cộng đồng.
Tổng cục Du lịch đề nghị các cơ quan quản lý du lịch địa phương, các doanh nghiệp du lịch trên toàn quốc thường xuyên cập nhật tình hình, tuân thủ các quy định, chỉ đạo thường xuyên của Bộ Y tế, kịp thời báo cáo các cơ quan chức năng và Tổng cục Du lịch khi có tình huống phát sinh đối với khách du lịch.